Ngày 22 tháng 12, tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam, Tòa án cấp cao đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự theo trình tự phúc thẩm đối với bị cáo Trần Thị Nga, sinh năm 1977, trú tại số nhà 254 đường Trần Thị Phúc, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại khoản 1 điều 88 Bộ luật hình sự.
Tại phiên tòa, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội. Tuy nhiên, qua các tài liệu, chứng cứ đã thu thập được trong quá trình điều tra và được thẩm tra tại tòa.
Lời khai của các nhân chứng, ý kiến của kiểm sát viên, kết quả tranh luận tại phiên tòa, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định không chấp nhận kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên bố bị cáo Trần Thị Nga phạm tội tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, áp dụng điểm ABC khoản 1 điều 88, điểm G, L khoản 1.
Điều 48, điều 45, điều 33 Bộ luật hình sự năm 1999, điểm X khoản 1, điều 51 Bộ luật hình sự năm 2015, xử phạt bị cáo Trần Thị Nga 9 năm tù.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2014 đến tháng 1 năm 2017, Trần Thị Nga đã trực tiếp lập các tài khoản blog, Facebook cá nhân với tên Thúy Nga, Trần Thị Nga và trang YouTube Trần Thúy Nga.
Để làm ra, tàng trữ 13 video clip có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc những luận điệu chiến tranh.
Tâm lý, phao tin bịa đặt và sử dụng trang mạng xã hội để đăng tải các video clip đó nhằm truyền bá những tư tưởng phản động, xuyên tạc đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.